Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa triệt phá vụ vận chuyển ma túy lớn qua địa bàn, thu giữ 4 kg ma túy đá. Trong lúc làm nhiệm vụ phát hiện xe taxi có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác.
Công an huyện Bắc Sơn đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra. Khi bị yêu cầu xuất trình giấy tờ xe và kiểm tra hành lý trên xe, lái xe đã tăng ga bỏ chạy. Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, tổ.
Công tác tiếp tục truy đuổi và bắt giữ được đối tượng trên chiếc taxi là Nguyễn Việt Linh, trú tại phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Tang vật thu giữ 4 kg ma túy dạng đá.